Chính phủ Thái Lan đang có kế hoạch dỡ bỏ hoàn toàn lệnh phong tỏa đối với tất cả các loại hình kinh doanh và hoạt động trên toàn quốc từ ngày 1 tháng 7.
Khi mà tình trạng khẩn cấp được áp đặt từ ngày 26 tháng 3 kết thúc vào cuối tháng 6, thì lệnh cấm đi lại quốc tế cũng sẽ được dỡ bỏ vào thời điểm đó.
Truyền thông Thái Lan dẫn lời Tổng thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia cho biết lệnh dỡ bỏ phong tỏa sẽ bao gồm việc dỡ bỏ những hạn chế về đi lại liên tỉnh.
Cũng như chấm dứt sắc lệnh về tình trạng khẩn cấp và lệnh giới nghiêm.
Theo kế hoạch, việc mở cửa trở lại toàn bộ đất nước trong tháng 7 là giai đoạn cuối cùng trong kế hoạch gồm 4 giai đoạn nới lỏng phong tỏa kéo dài.
Trung tâm xử lý tình hình COVID-19 của chính phủ Thái Lan sẽ hoàn tất danh sách những loại hình kinh doanh được phép hoạt động trở lại trong giai đoạn 3.